Văn phòng Chính phủ và Bộ Công Thương đã ký kết quy chế phối hợp trong công tác tham mưu giúp Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ xây dựng chính phủ điện tử và cải cách thủ tục hành chính.
Bộ Công Thương là cơ quan thứ hai sau Bộ Thông tin và Truyền thông ký quy chế này với Văn phòng Chính phủ.
Mục đích của việc phối hợp này nhằm tăng cường mối quan hệ, phối hợp chặt chẽ giữa hai cơ quan trong công tác tham mưu giúp Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ xây dựng chính phủ điện tử và cải cách thủ tục hành chính.
Theo quy chế vừa được ký, Bộ Công Thương và Văn phòng Chính phủ sẽ tiến hành 3 nội dung phối hợp trong công tác tham mưu giúp Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ trong công tác xây dựng chính phủ điện tử và trong công tác cải cách hành chính.
Trong công tác tham mưu, hai bên sẽ tham vấn ý kiến lẫn nhau trong quá trình đề xuất xây dựng các đề án, văn bản quy phạm pháp luật trình Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ liên quan đến chức năng nhiệm vụ của hai cơ quan.
Trong công tác cải cách thủ tục hành chính, hai cơ quan cũng sẽ trao đổi, hỗ trợ nâng cao hiệu quả, chất lượng triển khai các nhiệm vụ liên quan đến công tác kiểm soát thủ tục hành chính, bao gồm công bố, công khai thủ tục hành chính, rà soát đơn giản hóa thủ tục hành chính, cắt giảm điều kiện kinh doanh, kiểm tra chuyên ngành.
Bộ trưởng Trần Tuấn Anh đề xuất cơ chế 6 tháng một lần có các đánh giá kết quả triển khai thay vì hàng năm như được nêu trong quy chế, đồng thời cho biết ngay sau khi ký quy chế, Bộ Công Thương sẽ bắt tay vào việc thực hiện.
Và tổ chức triển khai ngay trong các chương trình giao ban của bộ.